Kính chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay và ngày mai, vùng hội tụ gió sẽ suy yếu dần.
Chủ yếu chỉ còn tác động và gây mưa giải rác cho khu vực vùng núi phía Bắc.
Trong những ngày tiếp theo, vùng hội tụ gió vẫn còn nhưng không mạnh.
Nên chỉ gây mưa vài nơi vào lúc chiều tối và đêm.
Còn ban ngày trời nắng nhiều nên nền nhiệt có xu hướng tăng nhanh.
Ngày đêm giao động từ 25 đến 38 độ, có nơi còn cao hơn và có nắng nóng gai gắt.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Trong đêm nay, cục bộ vẫn có điểm mưa to đến rất to.
Với lượng mưa từ 30 sáu mươi mm, có nơi trên 80 mm.
Sang đến ngày mai, mưa cũng giảm nhanh xuống diện vài nơi.
Ban ngày trên khu vực có nắng nhiều nên mức nhiệt độ trưa chiều tăng lên ngưỡng là 34 ba mươi 37 độ.
Có nơi cao hơn và có nắng nóng gai gắt.
Đối với miền Trung, trong cả 3 ngày tới, phổ biến vẫn là trạng thái nắng nhiều.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế tiếp tục có nắng nóng gai gắt.
Với nhiệt độ trưa chiều đạt ngưỡng 36 ba mươi chín độ.
Một số nơi thuộc vùng núi phía Tây có nắng nóng đặc biệt gay gắt khi mức nhiệt vượt ngưỡng 39 độ.
Nắng nóng kết hợp với độ ẩm thấp khiến nguy cơ xảy ra hỏa hoạn.
Cháy rừng bị đẩy lên cao, người dân cần hết sức cảnh giác.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Phú Yên trong 3 ngày tới.
Thời tiết cũng đạt ngưỡng nắng nóng và nắng nóng gai gắt khi mức nhiệt độ ngày đêm từ 25 đến 37 độ.
Còn các tỉnh Khánh Hòa, Ninh Thuận, Bình Thuận cũng có nắng.
Nhưng không có nắng nóng, nhiệt độ giao động từ 25 đến 35 độ.
Về chiều tối vẫn có mưa rông ở một vài nơi.
Vùng cao Tây Nguyên sẽ tiếp tục có mưa rào và dông về chiều và tối.
Cục bộ có mưa to trong hôm nay và ngày mai.
Từ ngày 11 trở đi, mưa giảm dần cả về diện và cường độ.
Mưa giảm nên nhiệt độ cao nhất 3 ngày tới ở khu vực Tây Nguyên tăng nhẹ từ 29 đến 32 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây cũng duy trì mưa rông mạnh vào lúc chiều tối.
Trong đêm nay và ngày mai.
Từ ngày 11 thì mưa rông cũng có xu hướng giảm đi.
Còn về nhiệt độ, do mưa giảm nên nền nhiệt tại đây cũng tăng nhẹ.
Ngày đêm giao động trong khoảng từ 24 đến 34 độ.